Tối ngày 26 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã xác định được nguyên nhân của vụ chém người xảy ra tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức khiến cho một người tử vong.
Theo điều tra, hai anh em ruột là Nguyễn Văn Chuẩn, 39 tuổi và Nguyễn Văn Phú, 47 tuổi, cùng ngụ tỉnh Sóc Trăng.
Đến một quán nước trên đường D, khu dân cư chợ đầu mối nông sản Thủ Đức thuộc phường Tam Bình để lãnh 2,2 triệu đồng tiền trúng số đề.
Tuy nhiên do tờ phơi đề của Chuẩn bị mờ nên Triệu Văn Năng, 34 tuổi, chủ lô đề, tạm trú phường Tam Bình, từ chối chung chi.
Sau đó hai bên xảy ra mâu thuẫn và Chuẩn rời đi. Đến khoảng 16 giờ chiều ngày 25 tháng 4, Chuẩn cầm dao đi cùng anh ruột là Phú quay lại.
Lúc này Phú đứng ngoài quán, Chuẩn đi vào trong tiếp tục đòi tiền trúng đề nhưng không được trả.
Chuẩn sau đó dùng dao đâm anh Năng tử vong trước khi nhập viện cấp cứu.
Gây án xong, hai anh em Chuẩn và Phú tẩu thoát về hướng quốc lộ 1 và đến một nhà trọ ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh để trốn, nhưng đã bị công an bắt ngay trong đêm.